Thưa quý vị và các bạn.
Ra đời trong bối cảnh tình hình tội phạm sử dụng công nghệ thông tin để phạm tội có những diễn biến phức tạp và khó lường.
Thế nhưng hàng nghìn đầu mối sự việc liên quan đến tội phạm công nghệ đã được điều tra xác minh.
Hàng trăm chuyên án đã được bóc gỡ.
Đó là những chiến công của cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đạt được trong 5 năm qua.
Sáu đối tượng chủ chốt liên quan đến đường dây đánh bạc quốc tế qua trang web www.m88.com.
Đã bị Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Bộ Công an triệt phá vào tháng 7 năm 2014.
Qua trang web này đã có hàng nghìn người tham gia với số tiền nộp vào hệ thống M88 lên đến hơn 1.400 tỷ đồng.
Hay mới đây, ngày 21 tháng 5 năm 2000.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đã bắt quả tang 24 đối tượng người Trung Quốc và người Đài Loan Trung Quốc.
Đang thực hiện các cuộc gọi VoIP lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng Internet với số tiền lên đến hàng chục triệu nhân dân tệ.
Trong thời gian vừa qua thì tội phạm sử dụng công nghệ cao nó nổi lên ở một số các lĩnh vực.
Thứ nhất là trong lĩnh vực an ninh an toàn của mạng máy tính, mạng viễn thông, mạng internet.
Thì có rất nhiều các cái nhóm.
Hacker đã thực hiện cái hành vi là tấn công trái phép vào các cơ sở dữ liệu.
Lấy trộm cơ sở dữ liệu của các khách hàng và sau đó thì sử dụng các thông tin.
Để thực hiện các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản hoặc là các hành vi tấn công đi đốt.
Tấn công từ chối dịch vụ đối với các cái.

Kết quả đó cho thấy sự cố gắng nỗ lực của tập thể cán bộ chiến sĩ.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đồng thời cũng là kết quả của việc áp dụng khoa học kỹ thuật công nghệ thông tin.
Trong việc điều tra phá án.
Như đồng chí đều biết thì cái tội phạm này nó rất là giỏi về mặt kỹ thuật.
Thì đòi hỏi các đồng chí ở bến xe 50 phải rất là tinh thông về mặt kỹ thuật.
Hiểu biết sâu sắc về công nghệ thông tin cũng như là về vấn đề an toàn thông tin.
Cộng với lại nghiệp vụ điều tra các đồng chí nữa.
Thì mới có thể đấu tranh thành công với các loại tội phạm này.
Lấy điển hình, ví dụ như trong thời gian vừa qua các đồng chí đã khám phá.
Ra được mấy cái vụ lớn, cái vụ gọi là cái công ty Diamond Holiday.
Hoặc là phá các vụ án về cá cược, rồi lô đề, rồi bóng đá thông qua mạng.
Mà với một số khối lượng tiền rất là lớn.
Thì đấy là một cái chiến công rất là xuất sắc của các đồng chí C50 trong thời gian vừa qua.
Mặc dù mới thành lập, nhưng cái tên Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cũng đã khẳng định được vai trò của mình trong việc điều tra phá án.
Nhất là những vụ án đặc biệt nghiêm trọng ảnh hưởng đến an ninh quốc gia.
Điển hình như vụ đấu tranh với ổ nhóm đối tượng trộm cắp cước viễn thông quốc tế.
Gây thiệt hại hơn 100 tỷ đồng cho tập đoàn VNPT.
Hay vụ công ty cổ phần bảo hiểm AAA, công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk.
Tất cả các loại tội phạm công nghệ cao thì đều liên quan tới.
Hạ tầng viễn thông cũng như công nghệ thông tin. Do vậy mà các đồng chí C50.

Để mà nhằm mục đích là chúng ta làm sao đó để tăng cường được cái an toàn thông tin.
Và đấu tranh phòng chống, quét được các loại tội phạm trên mạng.
Để giúp cho các cái nhà đầu tư nước ngoài cũng như là các công dân Việt Nam, tổ chức Việt Nam.
Làm ăn yên tâm và xây dựng cái tổ chức của mình được mạnh mẽ hơn.
Trong xu hướng toàn cầu hóa, tội phạm sử dụng công nghệ cao đang là một tội phạm nguy hiểm nhất.
Có nguy cơ gây ảnh hưởng đến an ninh quốc gia bất cứ quốc gia nào, trong đó có Việt Nam.
Trước những nguy cơ tiềm ẩn đó, kể từ khi ra đời đến nay.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã thực hiện tốt vai trò và sứ mệnh của mình.
Xứng đáng với niềm tin của Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an.
Góp phần giữ gìn sự bình yên cuộc sống của nhân dân.